Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã kiểm tra việc thực hiện các chỉ đạo về công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Sau các cuộc làm việc vào ngày 24 tháng 2.
Tại buổi kiểm tra, thì Thủ tướng đã khẳng định Việt Nam đã sẵn sàng và Việt Nam sẽ bảo đảm an toàn tuyệt đối cho sự kiện quan trọng này.
Kiểm tra tại Trung tâm Báo chí Quốc tế, nơi 3.000 nhà báo tác nghiệp đưa tin về hội nghị.
Thủ tướng yêu cầu công tác đón tiếp báo chí phải chú đáo đối với từng phóng viên, biên tập viên, thể hiện sự hiếu khách của Việt Nam.
Xung quanh khu vực trung tâm báo chí quốc tế, Thủ tướng yêu cầu trang trí nhiều hơn các pano.
Áp phích quảng bá hình ảnh đặc sắc về văn hóa thủ đô Hà Nội và Việt Nam.
Đây là lần thứ ba Thủ tướng đến kiểm tra tại Trung tâm Báo chí Quốc tế trong 2 ngày qua.
Tiếp đó, Thủ tướng đã thị sát tại một số tuyến phố chính xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Và kiểm tra việc trang trí tại khu vực bờ hồ, vườn hoa Lý Thái Tổ.
Thủ tướng yêu cầu thành phố Hà Nội trang trí thêm hoa tươi, cây cảnh dọc theo các tuyến phố và khu vực bờ hồ.
Tăng cường các pano áp phích về hội nghị bằng tiếng Anh tại tuyến đường chính.
Nhất là xung quanh bờ hồ Hoàn Kiếm, khu vực Nhà hát lớn.
Thủ tướng cũng yêu cầu thành phố Hà Nội chỉ đạo sát sao việc bảo đảm môi trường vệ sinh sạch đẹp.
Tạo một hình ảnh đẹp về thủ đô.